Nông dân không kịp tái đàn do tác động của dịch bệnh COVID-19 khiến cho nguồn cung thiếu hụt đã.
Đẩy giá thịt lợn tại thành phố Hồ Chí Minh tăng mạnh, cao hơn từ 20 đến 30 nghìn đồng một kg so với tháng.
Trước. Hiện giá lợn hơi ở mức từ 90.000 đồng đến 95.000 đồng một kg. Giá lợn hơi tăng kéo theo giá.
Thịt lợn mảnh cũng tăng. Hiện thịt lợn mảnh loại 1 có giá 120.000 đồng một kg và loại 2 là 115.000 đồng một kg.